Sau 3 ngày tiến hành kiểm đếm, phân loại, lực lượng chức năng đã thống kê được gần 160.000 sản phẩm.
Trong kho chứa hàng rộng hơn 10.000 m hai mà trước đó Tổng cục Quản lý Thị trường phối hợp với Cục An ninh mạng.
Và Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động phát hiện tại Lào Cai.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai cho biết kết quả kiểm đếm được tổng số hàng hóa tạm giữ tại kho hàng.
Địa chỉ số 145 đường Hoàng Diệu, phường Lào Cai, thành phố Lào Cai là 237 mặt hàng với hơn 158.000 sản phẩm.
Số hàng hóa này bao gồm giày dép, quần áo, ba lô, túi xách, ví nữ, dây lưng, kính mắt và đồng hồ.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện chủ hàng hóa của kho hàng vẫn chưa có mặt để làm việc với các cơ quan chức năng.